Thưa quý vị, đất nước Việt Nam ta có hơn 3.000 hòn đảo lớn nhỏ, nhưng có một hòn đảo vô cùng đặc biệt.
Hòn đảo được gọi là đảo bom trong chiến tranh chống Mỹ và là rốn bão, nơi đón bão từ Biển Đông.
Đó là đảo Cồn Cỏ của tỉnh Quảng Trị.
Những cán bộ khí tượng hải văn là một trong số những lực lượng đầu tiên có mặt tại hòn đảo này ngay sau chiến tranh chống Mỹ.
Và cho đến thời điểm này, chưa một giây phút nào Cồn Cỏ thiếu vắng những đảo viên đặc biệt này.
Vâng, các số liệu quan trắc từ Cồn Cỏ có ý nghĩa hết sức quan trọng trong công tác dự báo bão hoạt động ở Biển Đông.
Và năm 2017 vừa qua là một năm vô cùng vất vả đối với các cán bộ khí tượng ở đây.
Khi mà hòn đảo này chịu ảnh hưởng trực tiếp từ cơn bão số 10, cơn bão được đánh giá là mạnh nhất trong 10 năm trở lại đây.
Trong những ngày Tết Mậu Tuất, xin mời quý vị khán giả cùng theo chân phóng viên của Truyền hình Nhân dân tới thăm những con người đang làm công việc đặc biệt này.
bão số mười năm hai nghìn mười
2017, Doksuri là cơn bão không thể quên được đối với những cán bộ Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Khi mà các đồng nghiệp của mình ở đảo Cồn Cỏ xa xôi đang trực tiếp phải đối mặt với cơn bão mạnh nhất trong 10 năm qua.
Cảnh báo thiên tai ở mức cấp 4, chỉ kém một mức là tới cấp thảm họa.
Sức gió vào Cồn Cỏ có lúc giật cấp 14, hoàn lưu bão rộng tới trên 500 km vuông và Cồn Cỏ lúc nước dâng, diện tích chỉ còn gần 4.

Bộ nhân dân và các lực lượng trên đảo đã sơ tán vào hầm trú ẩn.
Chỉ còn lại 4 cán bộ khí tượng bám trụ để thực hiện nhiệm vụ vô cùng quan trọng.
Mưa càng to, gió càng mạnh thì anh em khí tượng càng phải tăng tần suất làm việc bởi tính chất khẩn cấp của việc dự báo bão.
Họ biết trung tâm dữ liệu đang mong ngóng biết bao số liệu từ Cồn Cỏ.
Cứ 30 phút, Cồn Cỏ chuyển số liệu khí tượng và hải văn một lần.
Hết sức âm thầm và lặng lẽ. Quảng Trị luôn luôn coi lực lượng đó như con em của chính mình. Vì vậy mà đã kịp thời động viên, chia sẻ với những khó khăn. Và những người đến công tác, dù quê ở đâu, nhưng mà cũng coi Quảng Trị như là quê hương thứ hai của chính mình.
Tết đã về trên khắp mọi miền quê, còn Tết ở đây đơn giản hơn rất nhiều nhưng vẫn ấm cúng.
Thưa quý vị, tôi đang đứng tại trạm quan trắc khí tượng Hải Văn, đảo Cồn Cỏ thuộc tỉnh Quảng Trị.
Và bên cạnh tôi đây là anh Nguyễn Đình Nghị, trạm trưởng trạm quan trắc khí tượng hải văn đảo Cồn Cỏ. Xin chào anh Nghị ạ.
Xin chào chị, xin chào quý vị khán giả của truyền hình Nhân dân.
Năm 2017 là một năm thực sự là khó khăn, vất vả đối với chúng tôi.
Tết năm nay thì chúng tôi được xa vợ con, xa gia đình.
Trạm này cách biệt, phương tiện đi lại hết sức khó khăn.
Chúng tôi cũng sẽ cố gắng hoàn thành tốt nhiệm vụ của mình.
Từ đảo Cồn Cỏ xa xôi, qua truyền hình nhân dân xin phép được chúc quý vị khán giả truyền hình trên cả nước một năm mới an khang thịnh vượng.
Thiên tai còn diễn biến phức tạp và khó lường.
Nơi đầu sóng ngọn gió, xin chúc cho các anh, những người đo bão Biển Đông, chân cứng đá mềm, bền bỉ dẻo dai, vượt qua những thử thách sắp tới.
Như cây phong ba giữa báo tố.
Không gục ngã.